Nhìn vào những hình ảnh này, nhiều người sẽ nghĩ đây là những công nhân chính thức của xưởng sửa chữa ô tô này.
Thế nhưng đây chỉ là những em học viên của trường cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng đến thực hành sửa chữa trực tiếp trên ô tô.
Việc liên kết giữa nhà trường và doanh nghiệp như thế này vừa giúp các em học viên học được nhiều kỹ năng thực tế.
Mà còn giúp doanh nghiệp có thể sử dụng ngay lao động, không cần đào tạo lại.
Đi thực tập ở ngoài cơ sở thì mình hiểu biết hơn.
Tại vì có nhiều người thì giao tiếp với nhiều loại xe, nhiều xe cộ hơn.
Với lại là được nhiều người giúp đỡ.
Là mình hiểu biết nhiều hơn là ở trường mình chỉ biết lý thuyết, còn ra đây mình được thực hành làm nhiều.
Liên kết với trường nhằm mục đích là đào tạo các bạn ấy.
Để khi các bạn ấy ra cọ xát với xe, đến lúc mà các bạn ấy học xong ra trường các bạn phải xin việc làm luôn.
Không phải đi phụ việc cho người ta hoặc là đi học việc của người ta nữa.
Gắn kết đào tạo giữa nhà trường và doanh nghiệp đáp ứng nhu cầu xã hội là nhiệm vụ.
Mục tiêu hàng đầu theo yêu cầu phát triển đặc biệt của trường cao đẳng nghề này.
Việc đẩy mạnh hợp tác gắn kết đào tạo giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Nhằm phục vụ công tác đào tạo lý thuyết và thực hành, thực tập nâng cao trình độ.
Bổ sung nhân lực chất lượng cao cho doanh nghiệp khi sinh viên tốt nghiệp tại nhà trường.
Trong cái thời gian mà học tại trường thì các thầy cô cũng trực tiếp là đưa các em ra ngoài doanh nghiệp.
Để các thầy cô cũng là tạo điều kiện chính cho mình đi ra ngoài doanh nghiệp nhiều hơn.
Cộng với học sinh đi cùng, vừa quản lý và cũng là vừa đưa các em ra ngoài.
Xúc với doanh nghiệp, tiếp cận những cái mới.
Và tôi cũng là đưa cái mới đó về dạy cho các cái khóa sau.
Để khi mà các em ra trường vào các doanh nghiệp.
Thì doanh nghiệp gần như không phải đào tạo lại vì các em đã tiếp cận được rồi.
Hiện nay nhà trường thì đang có hợp tác với 87 doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp này chúng tôi đã tổ chức cái hội nghị ký kết hợp đồng với nhà trường.
Thế thì cái việc mà ký kết rồi là phối hợp với doanh nghiệp thực hiện chương trình đào tạo.
Thì nhà trường rất là chú trọng.
Hiện nay tất cả các ngành.
Nghề của nhà trường đều được phối hợp với doanh nghiệp trong việc thực hiện chương trình đào tạo.
Tức là nhà trường sẽ đào tạo những cái kiến thức và những cái kỹ năng cơ bản cho học viên.
Còn những kỹ năng nâng cao thì các em được thực tế tại doanh nghiệp.
Được các kỹ thuật viên cao cấp của doanh nghiệp trực tiếp hướng dẫn.
Nhà trường thì đóng vai trò giám sát quá trình học tập của các em tại doanh nghiệp.
Hiện nay đây là cái mô hình cũng không mới.
Nhưng mà nó thu hút rất nhiều phụ huynh học sinh và học sinh tham gia.
Và cái này tôi nghĩ.
Là nó mang lại cái lợi ích cho bốn bên.
Nhà trường, doanh nghiệp, phụ huynh học sinh và trực tiếp học sinh.
Nhà trường đã có nhiều biện pháp và tăng cường công tác quản lý.
Song song với việc đó là tăng cường cơ sở vật chất.
Điều kiện thực hành thực tế ở tại nhà trường.
Và tăng cường chất lượng.
Tức là cái kỹ năng nghề của giáo viên để đáp ứng cái nhu cầu đào tạo của nhà trường.
Tuy nhiên, dù hiệu quả đã được khẳng định và luật giáo dục nghề nghiệp hiện hành.
Cũng có những quy định về quyền và trách nhiệm của doanh nghiệp.
Trong hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Thế nhưng trên thực tế.
Vẫn còn khoảng 70% doanh nghiệp chưa nhiệt tình tham gia đào tạo nghề.
Về phía các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Không ít trường thiếu năng động, không kết nối được với doanh nghiệp.
Để thúc đẩy sự hợp tác giữa trường học và doanh nghiệp.
Có lẽ cần tăng cường hơn nữa vai trò kết nối của nhà nước.
Từ việc hỗ trợ, có các chính sách ưu đãi cho đến chia sẻ rủi ro.
Khó khăn nhất là chính sách để thu hút các giảng viên.
Các cán bộ từ doanh nghiệp về tham gia với hoạt động giảng dạy ở nhà trường.
Cái chính sách đủ mạnh để mà thu hút họ về.
Đặc biệt là chính sách đãi ngộ về tiền lương.
Cũng như là một số các chính sách khác để tạo điều kiện cho giảng viên có thể giảng viên từ doanh nghiệp.
Hoặc là ngay cả giảng viên ở trường họ có yên tâm ổn định và yên tâm trong hoạt động giảng dạy.
Cần phải có một chính sách để ràng buộc các doanh nghiệp.
Trong việc hỗ trợ.
Cùng hỗ trợ với nhà trường trong công tác đào tạo.
Cái thứ hai thì các cái nhà trường, bản thân các nhà trường cũng phải nỗ lực hết mình.
Để vừa là tự chuyển mình mà vừa là có thể là kết nối với các doanh nghiệp.
Để tạo điều kiện cho các bạn học sinh sinh viên vừa học tập vừa nâng cao tay nghề.
Chúng ta phải đẩy mạnh cái truyền thông tới các doanh nghiệp.
Doanh nghiệp phải tham gia tích cực vào cái lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Hai nữa là doanh nghiệp tham gia vào cái quá trình mà chúng ta xây dựng các tiêu chuẩn.
Các cái chương trình đào tạo.
Thứ ba nữa là doanh nghiệp tham gia trực tiếp vào cái cùng với các trường để tổ chức đào tạo.
Về mặt hành lang pháp lý thì chúng ta đã có rồi.
Nhưng mà làm thế nào để họ tham gia tích cực hơn?
Thì năm nay chúng tôi tiếp tục phải thúc đẩy cùng với các doanh nghiệp.
Và một cái giải pháp chúng tôi cũng cho rằng hết sức quan trọng.
Đó là gì?
Đó là chúng ta phải tiếp tục cùng với các nhà trường.
Làm thế nào để mà chúng ta thu hút được.
Ngày càng nhiều cái sự quan tâm của cả cái hệ thống chính trị.
Để tham gia vào cái hệ thống giáo dục nghề nghiệp này.
Để chia sẻ trách nhiệm, thúc đẩy xã hội hóa nhiều hơn nữa.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư là nền tảng để nền kinh tế chuyển đổi mạnh mẽ.
Từ mô hình dựa vào tài nguyên, lao động chi phí thấp.
Sang kinh tế tri thức.
Làm thay đổi cơ bản khái niệm đổi mới công nghệ, trang thiết bị trong các dây chuyền sản xuất.
Đồng thời nền công nghiệp 4.0 sẽ tạo ra những thay đổi lớn về cung, cầu, lao động.
Chính vì vậy, để thực hiện tốt các mục tiêu đề ra.
Ngay từ bây giờ cần sự hợp tác chặt chẽ, toàn diện hơn nữa của ba bên nhà nước, nhà trường và doanh nghiệp.
Thời gian qua, thông qua email laodongvaxahoi.thnd@gmail.com.
Truyền hình Nhân dân đã nhận được rất nhiều câu hỏi của quý vị khán giả.
Về các vấn đề liên quan đến chính sách lao động, việc làm, bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Chúng tôi xin trả lời một số câu hỏi được nhiều khán giả quan tâm.

Tôi có tham gia bảo hiểm xã hội.
Như vậy khi vợ tôi sinh con, tôi sẽ được nghỉ trong bao lâu?
Khi nghỉ việc trong quãng thời gian này, tôi có được hưởng chế độ gì không?
Theo Điều 34 Luật Bảo hiểm xã hội quy định.
Lao động nam đang đóng bảo hiểm xã hội khi vợ sinh con được nghỉ việc hưởng chế độ thai sản như sau.
5 ngày làm việc.
7 ngày làm việc khi vợ sinh con phải phẫu thuật.
Sinh con dưới 32 tuần tuổi.
Trường hợp vợ sinh đôi thì được nghỉ 10 ngày làm việc.
Từ sinh ba trở lên thì cứ thêm mỗi con, được nghỉ thêm 3 ngày làm việc.
Riêng trường hợp vợ sinh đôi trở lên mà phải phẫu thuật thì được nghỉ 14 ngày làm việc.
Thời gian nghỉ việc hưởng chế độ thai sản quy định tại khoản này được tính trong khoảng thời gian 30 ngày đầu kể từ ngày vợ sinh con.
Mức hưởng một ngày đối với trường hợp quy định tại khoản 2 điều 34 của luật này.
Được tính bằng mức hưởng chế độ thai sản theo tháng.
Chia cho 24 ngày.
Điều 38 Luật Bảo hiểm xã hội về trợ cấp một lần khi sinh con quy định.
Trường hợp sinh con nhưng chỉ có cha tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì cha được trợ cấp một lần bằng hai lần mức lương cơ sở tại tháng sinh con cho mỗi con.
Anh Nguyễn Thành An, Đồng Nai hỏi.
Em trai tôi bị tai nạn giao thông trên đường đi làm về.
Được cơ quan công an địa phương thông báo về công ty.
Sau đó công ty đã thành lập đoàn điều tra.
Tai nạn lao động và hoàn tất hồ sơ về vụ việc.
Như vậy em tôi đã đủ thủ tục để xin hưởng chế độ tai nạn lao động chưa?
Theo quy định tại Điều 57 Luật An toàn vệ sinh lao động.
Thì hồ sơ hưởng chế độ tai nạn lao động bao gồm.
Sổ bảo hiểm xã hội.
Giấy ra viện hoặc trích sao hồ sơ bệnh án sau khi đã điều trị tai nạn lao động đối với trường hợp điều trị nội trú.
Biên bản giám định mức suy giảm khả năng lao động của Hội đồng giám định y khoa.
Văn bản đề nghị giải quyết chế độ tai nạn lao động.
Theo mẫu do Bảo hiểm xã hội Việt Nam ban hành.
Mẫu số 05.
HSB ban hành kèm theo quyết định số 636.
QD BHXH ngày 22 tháng 4 năm 2016.
Theo quy định tại Điều 35 Luật An toàn vệ sinh lao động.
Khi điều tra tai nạn lao động, đối với trường hợp tai nạn giao thông.
Thì cần phải có biên bản khám nghiệm hiện trường và sơ đồ hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Đây được xem là một trong các thành phần hồ sơ.
Làm căn cứ để công ty tiến hành điều tra.
Kết luận tai nạn đó có được coi là tai nạn lao động hay không.
Chị Trần Thị Thu Thủy, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh hỏi.
Ngoài các khoản lương, phụ cấp, trợ cấp cố định hàng tháng.
Công ty tôi còn có thêm khoản thưởng tùy vào doanh số mỗi quý.
và kết thúc năm dựa trên bình bầu và đánh giá năng suất.
Xin hỏi các khoản chi thường xuyên này có phải tính vào tiền lương đóng bảo hiểm xã hội hay không?
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời.
Theo quy định, tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc không bao gồm các khoản chế độ và phúc lợi khác.
Như tiền thưởng theo quy định tại Điều 103 Bộ Luật Lao động.
Tiền thưởng sáng kiến.
Tiền ăn giữa ca.
Các khoản hỗ trợ xăng xe, điện thoại, đi lại, tiền nhà ở.
Tiền giữ trẻ, nuôi con nhỏ.
Hỗ trợ khi người lao động có thân nhân chết.
Người lao động có người thân kết hôn.
Sinh nhật của người lao động.
Trợ cấp cho người lao động gặp hoàn cảnh khó khăn khi bị tai nạn lao động.
Bệnh nghề nghiệp.
Và các khoản hỗ trợ, trợ cấp khác.
Ghi thành mục riêng trong hợp đồng lao động.
Do vậy tiền thưởng của người lao động làm việc tại công ty.
Không làm căn cứ để tính đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Lao động và Xã hội của truyền hình Nhân dân.
Mọi thắc mắc xin mời quý vị và các bạn tiếp tục gửi về email laodongvaxahoi.thnd@gmail.com.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.